Hai ca nhiễm COVID-19 xuất hiện tại thành phố Đà Nẵng đã chấm dứt chuỗi những ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Và lúc này, người dân không nên quá hoang mang hay lo lắng mà cần chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh như sau. Một.
Giữ vệ sinh cá nhân, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn tay. 2.
Đeo khẩu trang nơi công cộng, trên các phương tiện giao thông công cộng, nơi tập trung đông người.
Che miệng mũi khi ho, hắt hơi.
Giữ khoảng cách an toàn với người khác. Năm.
Thường xuyên vệ sinh các bề mặt vật dụng hay sử dụng như điện thoại, tay nắm cửa bằng các dung dịch vệ sinh khử khuẩn.
Hạn chế ở những không gian kín hoặc đông người.